Sau một ngày kể từ khi nhận được yêu cầu đóng cửa, theo ghi nhận của chúng tôi.
Tại nhiều nhà hàng, quán bia, khu vực nội thành thành phố Hà Nội đều đã chấp hành việc tạm dừng hoạt động nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Vốn lượng khách đã giảm sút từ thời điểm khi dịch bùng phát cho đến thời điểm hiện tại khi dịch Covid-19 càng ngày càng diễn biến khó lường.
Thì các quán ăn, quán nhậu càng vắng khách.
Mặc dù có một vài bất cập khi còn một số quán ăn duy trì hoạt động sau thời điểm được thông báo ngừng kinh doanh.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm chiều ngày 26 tháng 3, một ngày sau khi được yêu cầu đóng cửa.
Các cửa hàng ăn kinh doanh bia đã đồng thuận dừng hoạt động.
Dọc con phố Trần Phú, quận Ba Đình, hầu hết các cửa hàng ăn đều đã đóng cửa.
Một số khác thì đang sắp xếp lại trước khi dọn hàng.
Chúng tôi cũng chấp hành theo những cái nghị định và cái cam kết với cả phường và thành phố.
Là sẽ đóng cửa đến bao giờ mà thứ nhất là có thông báo mới thì chúng tôi mới tiếp tục kinh doanh trở lại.
Với như bọn tôi thì kinh doanh nhỏ lẻ thì cũng có một chút là ví dụ như còn hàng còn lại.
Thế nhưng mà theo để mà phục vụ tốt cho cái việc phòng chống dịch.
Thì bọn tôi cũng chấp nhận và cũng đồng tình với cả chính phủ thôi.
Từ khi có thông báo chỉ đạo, các quận huyện trên địa bàn thành phố đã tổ chức nhắc nhở.
Tuyên truyền đến từng cơ sở trong diện tạm thời đóng cửa để kịp thời nắm bắt và thực hiện.
Việc phản ứng nhanh, quyết liệt, hạn chế việc tập trung đông người.
Nơi công cộng được coi như là một trong những yếu tố quan trọng để hạn chế dịch bệnh lây lan trong thời điểm này.